Trước diễn biến phức tạp của dịch sốt xuất huyết, đặc biệt là tại Hà Nội, có thời điểm lên tới 700 ca mắc một ngày.
Chiều nay, Bộ Y tế đã có cuộc họp khẩn với các đơn vị ban ngành liên quan, Sở Y tế Hà Nội và các bệnh viện trung ương về vấn đề này.
Đến thời điểm này, cả nước ghi nhận 80.555 trường hợp mắc sốt xuất huyết, 24 trường hợp tử vong.
Riêng Hà Nội có số tử vong cao nhất là 7 ca.
10 tỉnh có số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bình Dương, Đà Nẵng, Đồng Nai, An Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp, Khánh Hòa và Tiền Giang.
Báo cáo của Bộ Y tế cho thấy tại các bệnh viện Hà Nội có khoảng 700 người đến khám và khoảng gần 200 người nhập viện.
Tại buổi họp, Bộ trưởng đã đặt câu hỏi với Sở Y tế Hà Nội tại sao đã có nhiều giải pháp nhưng vẫn không khống chế được dịch và số người nhập viện vẫn gia tăng.

30 quận huyện tại Hà Nội đã thành lập đội xung kích diệt bọ gậy để chống dịch sốt xuất huyết và tổ giám sát việc diệt bọ gậy tại cộng đồng.
Tuy nhiên người dân còn chưa chủ động, có khoảng hơn 20% người dân không đồng ý cho phun hóa chất hoặc đi vắng cả ngày.
Các chuyên gia cũng cho biết các năm trước tại Hà Nội chỉ ghi nhận hai típ gây bệnh sốt xuất huyết là D1 và D2, nhưng năm nay đã phát hiện thêm típ D4.
Điều này khiến tỷ lệ bệnh nhân nặng chiếm từ 7% đến 10%.
Trong vài tuần nữa khi mà các sinh viên ở các tỉnh đổ về Hà Nội và với tình trạng như hiện nay.
Thì chắc chắn số bệnh nhân sẽ tăng gấp bội phần chứ không chỉ nằm ở mức độ là hàng nghìn ca đến khám bệnh ở các cơ sở y tế hiện nay.
Không phải là người ta chỉ đổ về Bệnh viện Bệnh Nhiệt đới Trung ương mà để tất cả các bệnh viện quận huyện của Hà Nội.
Cơ sở 2 ở bên Đông Anh chúng tôi đã triển khai 350 giường.
Đây coi như bệnh viện dã chiến và chúng tôi phải đưa hết các bệnh nhân khác sang bên đấy.
Để tránh cái nguy cơ lây.
Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết vấn đề quan trọng nhất hiện nay là phải truyền thông.
Để người dân chủ động diệt loang quăng bọ gậy và khi phát hiện không nên tập trung tại các bệnh viện lớn.
Giải pháp 1 là phun hạ hỏa trong nhà tập trung, trường học, bệnh viện, chợ và những nơi mà dưa cái dân di cư, nhà lán chợ.
Tập trung công trình xây dựng phun có kỹ thuật.
Thứ hai là phun ô tô ngoài đường.
Bây giờ các đồng chí bảo nhiều hẻm không vào đấy, đường to các đồng chí mới mở đấy.
Phun ở chợ là công chí phải phun ô tô to rồi.
Bây giờ đề nghị Cục Y tế Dự phòng huy động mượn xe về của Hòa Bình.
Cần bao nhiêu thì Cần huy động xe cho luôn và nếu không thì cho mượn.
Bộ Y tế cũng dự báo thời gian tới, dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp.
Do đang trong thời điểm mùa dịch và điều kiện thời tiết thuận lợi cho vector phát triển.
Vì vậy cần có sự vào cuộc của chính quyền địa phương và chủ động của người dân trong việc phòng chống bệnh.